Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp ông Enrico Letta, Chủ tịch Hiệp hội Italia ASEAN.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng bày tỏ hoan nghênh chuyến thăm Việt Nam của Chủ tịch.
Chuyến thăm không chỉ thể hiện tình cảm gắn bó giữa hai bên.
Mà còn là tình cảm của cá nhân Chủ tịch dành cho đất nước Việt Nam.
Kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào năm 2013.
Quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Italia đã đi vào chiều sâu, hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Tuy nhiên, tiềm năng hai bên còn lớn với nhiều cơ hội phát triển hợp tác.
Thủ tướng đánh giá cao Hiệp hội và cá nhân ông Enrico Letta đã có những đóng góp quan trọng.
Trong việc tăng cường hợp tác giữa hai bên.
Năm 2019, Hiệp hội Italia ASEAN dự kiến tổ chức đối thoại cấp cao.
Về quan hệ kinh tế Italia ASEAN lần thứ ba tại Hà Nội.
Việt Nam hoan nghênh đón chào và tạo mọi điều kiện cho sự kiện này thành công tốt đẹp.
Thủ tướng cho rằng đây là cơ hội để thắt chặt hơn nữa quan hệ kinh tế giữa Italia và các nước ASEAN.
Trong đó có Việt Nam.
Cựu Thủ tướng Italia Enrico Letta cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Những ngày này, Hiệp hội đang tiến hành các cuộc gặp chuẩn bị cho sự kiện đối thoại cấp cao.
Về quan hệ kinh tế Italia ASEAN diễn ra vào tháng 6 năm 2019 sẽ nâng tầm quan hệ hai nước.
Đây sẽ là cơ hội tăng cường hợp tác song phương ASEAN Italia và Italia Việt Nam.
Nền kinh tế hai nước đều có điểm tương đồng.
Việt Nam là cửa ngõ vào ASEAN và Italia là cửa ngõ vào châu Âu.
Chính vì thế, Hiệp hội chọn Hà Nội làm nơi tổ chức sự kiện quan trọng này.
Đúng vào dịp trước thềm năm 2020 khi Việt Nam làm chủ tịch ASEAN.
Italia đang muốn nâng tầm ảnh hưởng tại khu vực Đông Nam Á.
Và Việt Nam có vai trò quan trọng trong tiến trình này.
Chúc mừng đội tuyển bóng đá Việt Nam giành vô địch giải AFF Suzuki Cup vừa qua.
Ông cho rằng hai nước còn tương đồng ở điểm đều đam mê bóng đá cuồng nhiệt.
Hy vọng tương lai gần, hai bên có cơ hội hợp tác trong lĩnh vực này.
Và cầu thủ Việt Nam sẽ có cơ hội tham gia giải Serie A của Italia.
Ông cũng hy vọng kim ngạch thương mại song phương sẽ tăng trưởng mạnh mẽ gấp đôi trong những năm tới.
Cam kết Italia luôn là quốc gia đi đầu ủng hộ và thúc đẩy hiệp định EVFTA sớm được ký kết.